Với chủ trương phát triển kinh tế gắn liền với xây dựng nông thôn mới, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã tạo nên một bộ mặt hoàn toàn đổi khác.
Gắn bó và đi lên từ đồng đất quê hương, mỗi người dân nơi đây đều thấy tự hào trước sự đổi thay của quê nhà, để từ đó đồng lòng phấn đấu thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Hòa nhịp cùng đà phát triển mạnh mẽ ấy, cộng đồng người khuyết tật nơi đây cũng đã nỗ lực phấn đấu xây dựng kinh tế, phát triển văn hóa để ngày càng củng cố và phát huy hơn nữa vai trò của mình trong xã hội.
Những năm qua, phong.
Xây dựng nông thôn mới được nhân rộng trên cả nước đã đem lại nhiều kết quả tích cực.
Là một huyện nhỏ với hơn 200.000 nhân khẩu, nằm ở phía tây nam tỉnh Vĩnh Phúc, Vĩnh Tường đang từng bước đi lên trở thành điểm sáng trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Ngay từ khi triển khai thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, các cấp đảng ủy, chính quyền trên toàn huyện đã phối hợp với chính quyền, các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội của các xã.
Tích cực vận động đoàn viên.
Hội viên nhân dân trên địa bàn tham gia phong trào.
Đặc biệt, huyện đã chú trọng phát huy nội lực trong nhân dân khi động viên, khích lệ tinh thần người khuyết tật cùng chung tay góp một phần sức lực để đóng góp vào tiêu chí xóa đói giảm nghèo.
Tới thăm hợp tác xã may mặc người khuyết tật Tuân Chính vào một ngày nắng đẹp, chúng tôi có thể cảm nhận được không khí bận rộn phấn chấn nơi đây. Hợp tác xã may mặc là một trong những mô hình sinh kế dành cho người.

Hợp tác xã phát triển mạnh với mỗi vụ may đồng phục trong vòng từ 3 đến 4 tháng trước kỳ khai giảng, hợp tác xã thu khoảng 400 triệu đồng.
Từ 6 lao động đầu tiên, đến nay hợp tác xã đã tạo công ăn việc làm cho khoảng hơn 20 lao động, chủ yếu là các chị em khuyết tật và cả những lao động nhàn rỗi có hoàn cảnh khó khăn.
Đối với các chị em đi lại khó khăn, hợp tác xã cũng tạo điều kiện cho mượn máy may, nhận hàng về làm tại nhà.
Nhờ vậy mà thu nhập bình quân của một xã viên giao động từ 1,5 đến 2 triệu đồng một người một tháng.
Với những chị em có sức khỏe tốt, làm giỏi, thu nhập có thể lên tới 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Không chỉ giúp người khuyết tật có được công việc ổn định, tăng thu nhập, cải thiện cuộc sống, hợp tác xã may mặc người khuyết tật Tuân Chính đã trở thành ngôi nhà thứ hai với nhiều chị em xã viên.
Tại đây, những người cùng cảnh ngộ có cơ hội được đồng cảm, chia sẻ, quan tâm lẫn nhau.
Và nhờ có một công việc ổn định mà nhiều người khuyết tật tại đây đã có thể cải thiện đời sống và thoát nghèo.
Đối với chị em nữ.
Thì hết mùa vụ thì rất là nông nhàn.
Thế những người khác thì không khuyết tật thì họ có thể bươn chải ngoài cuộc sống hoặc là làm lũ ruộng đồng hoặc đi làm dịch vụ nơi khác.
Nhưng mà đối với những người khuyết tật, đặc biệt khuyết tật vận động hay về tay, về chân, về trí tuệ thì đi làm là rất là khó khăn.
Thế và không có điều kiện để đi xa nhà.
Thế là đến đây hợp tác xã thì được có công ăn việc làm.
Thế và những nơi xa thì họ cũng nghe tiếng và đến đấy học, cầm tay chỉ việc, chỉ dạy.
Và sau đó thì về có thể tự mở được tại nhà mình.
Hoặc là nếu không tìm được việc làm thì chị lại tạo được luôn việc làm cho chị em.
Chị em rất là phấn khởi.
Toàn tỉnh Vĩnh Phúc hiện có hơn 63.800 người khuyết tật.
Những năm qua, bên cạnh việc bảo trợ, chăm sóc thường xuyên cho người khuyết tật.
Thì các cấp hội đặc biệt chú trọng đến việc hỗ trợ sinh kế bền vững cho người khuyết tật.
Ngoài hợp tác xã may mặc xã Tuân Chính.
Hội đã đưa vào hoạt động hợp tác xã dịch vụ.
May mặc Long Hoa, Hợp tác xã Tình Thương Tiền Châu.
Hay những mô hình sinh kế gắn với nông nghiệp.
Để những dự án kế hoạch mang lại kết quả tích cực.
Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ em mồ côi tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã có những hoạt động thiết thực nhằm động viên, khích lệ.
Cải thiện đời sống vật chất và tinh thần.
Giúp người khuyết tật sống lạc quan, xây dựng và phát triển kinh tế.
Từng bước hòa nhập cộng đồng.
Gia đình bà Trương Thị Ngọ, trú tại xã Ngũ Kiên, huyện Vĩnh Tường là một ví dụ.
Bà Trương Thị Ngọ bị mất hai chân do tai nạn lao động.
Vốn là một gia đình thuần nông.
Nên từ khi bà gặp chuyện không may.
Kinh tế gia đình bà đã khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Thế nhưng không lúc nào người ta thấy vợ chồng bà chán nản.
Hay mất niềm tin vào chính mình.
Hoạt động như thế, kể cả trong gia đình có việc gì là mình phải cố gắng lắm.
Thực sự là mình làm.
Thì về đoàn thể thì có những cái gì đấy thì mình cũng cố gắng phấn đấu.
Để trước hết là cho gia đình.
Sau là về cho xã hội cộng đồng.
Để phát triển nông thôn mới lên.
Và xã hội ngày càng được tươi đẹp hơn.
Nhận được sự khích lệ của anh em họ hàng.
Bà con làng xóm.
Cùng những trợ giúp đặc biệt của Hội Bảo trợ người khuyết tật.
Và trẻ em mồ côi tỉnh Vĩnh Phúc.
Bà luôn tâm niệm rằng mình phải nỗ lực để chiến thắng số mệnh.
Không chấp nhận trở thành gánh nặng cho chồng.
Bà xin nhận dự án chăn nuôi bò sinh sản.
Rồi tự tay nuôi nấng những con bò của mình.
Hàng ngày, mặc dù không thể đi lại bình thường.
Nhưng người ta vẫn thấy bà tự mình thái rau, trộn cám.
Và thăm non chăm sóc từng con bò trong đàn bò nhận nuôi.
Chính vì vậy, mặc dù thương vợ.
Không muốn vợ phải làm việc nhiều.
Nhưng ông Yên, chồng bà Ngọ.
Cũng dần hiểu và động viên khuyến khích vợ.
Trong công việc này.
Ai cũng vậy, cũng muốn cho gia đình là tiến lên mức kinh tế.
Cho nó đạt chuẩn với xã hội.
Nhưng nó không may.
Thì tôi nó bị tai nạn.
Tất nhiên không phải vì cái đấy mà mình không cố gắng.
Mình cũng phải bằng mọi cách.
Mình cố gắng cho bằng với dân, với xã.
Và với chỉ tiêu của xã hội.
Để góp phần vào việc xây dựng nông thôn mới.
Của xã nói chung.
Không chỉ riêng gia đình bà Ngọ.
Nhiều người khuyết tật và gia đình có người khuyết tật.
Thuộc hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đã được tham gia vào mô hình sinh kế khác nhau.
Phù hợp với hoàn cảnh từng gia đình.
Theo kết quả đánh giá của Hội Bảo trợ người khuyết tật.
Và trẻ mồ côi tỉnh Vĩnh Phúc.
Các mô hình sinh kế trợ giúp cho người khuyết tật.
Khi được triển khai đã mang lại nhiều kết quả tích cực.
Bên cạnh việc tạo ra việc làm phù hợp.
Cho người khuyết tật và gia đình người khuyết tật.
Thì các mô hình trợ giúp người khuyết tật.
Cũng huy động được sự tham gia tích cực.
Của chính quyền địa phương các cấp.
Các tổ chức đoàn thể, cộng đồng.
Hiện tại giờ Hội người khuyết tật của Vĩnh Tường.
Chúng tôi đẩy thêm một cái mới là.
Xây dựng cái nền kinh tế bền vững.
Đời sống bền vững để hòa nhập với cộng đồng.
Cho nên là nhiều người khuyết tật chúng tôi đã.
Xây dựng những mô hình kinh tế.
Mô hình làm ăn bền vững.
Và chúng tôi kết hợp với cái đó là.
Kêu gọi sự đầu tư của nhà nước.
Của nhân dân.
Của xung quanh hàng xóm láng giềng.
Tạo dựng để cho những người khuyết tật.
Có thể chúng tôi vươn lên.
Xóa đói giảm nghèo.
Theo số liệu thống kê của Hội Bảo trợ.
Người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong những năm qua, các cấp chính quyền.
Đã góp phần không nhỏ giúp cộng đồng.
Người khuyết tật trên địa bàn tỉnh.
Vươn lên xóa nghèo, hòa nhập cuộc sống cộng đồng.
riêng năm hai nghìn mười sáu
Hội bảo trợ của tỉnh đã tổ chức.
Các hoạt động bảo trợ cho hơn 14.000 lượt.
Người khuyết tật và trẻ em mồ côi.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Đối với nhiều người khuyết tật.
Việc tham gia vào các mô hình sinh kế thiết thực.
Và ý nghĩa không chỉ giúp họ có nguồn thu nhập.
Nuôi sống bản thân mà thông qua các hoạt động này.
Người khuyết tật còn tìm thấy niềm vui.
Niềm hạnh phúc mới trong cuộc sống.
Qua đó giúp họ hòa nhập hơn.
Và tích cực tham gia vào các hoạt động cộng đồng.
Gia đình thì nói chung là.
Sống bây giờ theo nếp văn.
Mình đời sống văn hóa mới.
Thì trong mọi đóng góp.
Ví dụ như quỹ đền ơn đáp nghĩa.
Hay ủng hộ đồng bào bão lụt.
Hay là xây dựng nông thôn mới.
Thì dù rằng trong gia đình.
Tôi rất là khó khăn.
Nhưng tôi vẫn có một phần.
Nhỏ bé để đóng góp với.
Tất cả các.
Kêu gọi đấy.
Trong điều kiện hoàn cảnh cũng như là điều kiện phát triển kinh tế.
Của mỗi hộ nó cũng có nhiều khó khăn.
Xong thì bằng cái sức lực.
Cũng như bằng cái trí tuệ của những người khuyết tật.
Cũng đã tích cực tuyên truyền.
Động viên vợ con cũng như là gia đình.
Cũng là cùng với.
Là cộng đồng trong khu dân cư.
Cũng tham gia đóng góp được.
Về tiền, về công sức.
Để cùng với là nhân dân.
Để hoàn thành các mục tiêu.
Mà chương trình nông thôn mới đặt ra.
Thế cái ý nghĩa này thì thực ra là.
Đành rằng là tuy rằng là cái số đối tượng.
Nó ít nhưng cũng đã tạo ra được.
Một cái nguồn lực cũng như là.
Động viên khích lệ những các đối tượng khác.
Là cùng với địa phương để hoàn thành.
Được cái mục tiêu mà xây dựng.
Đường lối của địa phương.
Tỉnh hội Vĩnh Phúc chúng tôi đã tiến hành đại hội.
Và có nghị quyết chung về cái chương trình.
Hoạt động của hội trong 5 năm tới.
Thì chúng tôi tiếp tục thực hiện 6 chương trình.
Mà Trung ương hội đã hướng dẫn.
Và thêm một chương trình là xanh sạch đẹp.
Của tỉnh Vĩnh Phúc đó là 7 chương trình.
Thì chúng tôi tiếp tục là.
Tuyên truyền vận động để xây dựng quỹ hội.
Hàng năm là phải phấn đấu.
Vươn lên làm thế nào đó quỹ hội.
Hàng năm phải đạt từ 6 tỷ.
Kể cả hiện vật quy ra tiền.
Để trợ giúp cho các đối tượng người khuyết tật, trẻ em mồ côi.
Có thể nói, những chính sách của tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã và đang giúp người khuyết tật.
Tại địa phương có thêm hứng khởi trong cuộc sống.
Bớt tự ti và hòa nhập cộng đồng.
Nhiều cơ sở sản xuất đã.
Tuyển dụng thêm người khuyết tật vào làm việc.
Nhiều mô hình người khuyết tật làm việc.
Kinh tế giỏi được cộng đồng biết tới.
Và nhờ vậy mà sự đóng góp của cộng đồng.
Người khuyết tật vào phát triển kinh tế.
Xã hội tại địa phương cũng vì thế.
Mà ngày một nâng cao.
Trong công tác phát triển kinh tế.
Gắn liền với xây dựng nông thôn mới.
Sự góp sức của cộng đồng người khuyết tật.
Là rất đáng ghi nhận.
Hy vọng trong thời gian tới.
Cùng với đà phát triển mạnh mẽ chung.
Của cả nước, các cấp chính quyền.
Sẽ cùng chung tay xây dựng.
Nhiều hơn nữa các mô hình sinh kế.
Phù hợp với những nhóm người yếu thế.
Để trợ giúp họ vươn lên.
Ổn định cuộc sống.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Và hẹn gặp lại.